Dịch virus corona vẫn đang tăng nhanh số ca mắc tại Trung Quốc và trên thế giới.
Tại Việt Nam, ngoài hai trường hợp du khách Trung Quốc mắc bệnh được cách ly tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh, miền Bắc ghi nhận thêm 4 người Việt Nam dương tính với virus corona.
Một trường hợp đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, một ca nhiễm mới ở Khánh Hòa.
Và hai người đang được cách ly tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Hiện nay, theo các bác sĩ, hai bệnh nhân được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đang có tiến triển tốt.
Những người đã tiếp xúc với bệnh nhân này đều đã được cách ly theo dõi.
Hiện hai bệnh nhân người Vĩnh Phúc đang điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới đều đã hết sốt.
Không có biểu hiện lâm sàng nhưng vẫn được cách ly đặc biệt.
hiện hai bệnh nhân người vĩnh phúc đang điều trị cách ly tại bệnh viện đa khoa tỉnh thanh hóa một ca nhiễm mới ở khánh hóa

hiện hai bệnh nhân người vĩnh phúc đang điều trị cách ly tại bệnh viện đa khoa tỉnh thanh hóa một bệnh nhân người vĩnh phúc đang điều trị cách ly tại bệnh viện đa khoa tỉnh thanh hóa một bệnh nhân người vĩnh phúc đang điều trị cách ly theo dõi
hiện hai bệnh nhân người vĩnh phúc đang điều trị cách ly tại bệnh viện đa khoa tỉnh thanh hóa một bệnh nhân người vĩnh phúc đang điều trị cách ly theo dõi
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo